Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Mãi là hàng xóm của Đỗ Thanh Tài.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày năm tháng 1, Tài tổ chức nhậu tại nhà với một số người bạn.
Trong lúc nhậu sử dụng loa di động để hát karaoke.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
Sau đó Tài về nhà.
Mãi được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích 35.
Một nhóm đối tượng đã trà trộn vào các du khách tham quan mua sắm.
Để thực hiện hành vi cướp giật tài sản tại hội chợ thương mại.
Vừa bị công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre đã thi hành lệnh bắt bị can tạm giam 4 tháng.
Đối với đối tượng Nguyễn Hữu Thái, Tô Thị Bé Bảy, Nguyễn Văn Trường.
Nguyễn Thị Bé Thu cùng chú tại tỉnh An Giang và Nguyễn Công Ngọc chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Vào tối ngày 20 tháng 5, biết tại thành phố Bến Tre có tổ chức hội chợ thương mại.
Nên nhóm đối tượng này đã thuê xe ô tô từ tỉnh Long An đến đây.
Với ý đồ trà trộn vào các du khách tham quan mua sắm để thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Tại đây các đối tượng này đã dàn cảnh ra tay cướp giật hai sợi dây chuyền.
Một nhẫn vàng của hai du khách tham quan với tổng trọng lượng gần 23 chỉ vàng 18 carat.
Trị giá gần 80 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong thời gian gần đây,
Thị trường bất động sản trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có những biến động bất thường.
Tình hình giao dịch về mua bán, chuyển nhượng quyền sử dụng đất tăng nhanh.
Từ thực tế trên, một số đối tượng đã thực hiện các hành vi giả mạo giấy tờ.
Đặc biệt là tạo sổ đỏ giả để lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân.
Gây ra nhiều hệ lụy cho các gia đình.
Cũng như ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự trên địa.
Ngày 22 tháng 3 vừa qua, tại Văn phòng Quản lý đất đai tỉnh Quảng Trị.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ chuyển quyền sử dụng đất cho bà Phan Thị Tình.
Ở thôn Tân Sơn, xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa, văn phòng đã phát hiện nhiều nghi vấn.
tại vì việc phân biệt các hành vi giả mạo giấy tờ

Này là cấu kết với một số đối tượng ngoài tỉnh và làm giả số giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rất tinh vi. Về cái.

Nhiều thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo sổ đỏ giả, ngay cả các công chứng viên tại các phòng.
còn đây là phôi của sổ đỏ giả chữ ký của cơ quan chức năng trên sổ đỏ giả